Để che giấu hành vi phạm tội, các ông trùm bà trùm ma túy luôn nghĩ ra những chiêu thức cực kỳ tinh vi.
Có những đối tượng dùng ngay cả chính con ruột của mình để làm bình phong.
Bí mật trong chiếc bao tải chuối ký gửi xe khách từ biên giới.
Những tưởng việc ngụy trang ma túy bằng chuối xanh rồi ký gửi theo xe khách sẽ là một vỏ bọc hoàn hảo.
Thế nhưng, những kẻ buôn bán cái chết trắng không ngờ rằng phương thức thủ đoạn này đã bị các trinh sát biên phòng nắm rõ.
Chỉ chờ các đối tượng xuất đầu lộ diện để hốt trọn đường dây.
Qua công tác bám nắm địa bàn, các trinh sát đoàn đặc nhiệm phòng chống ma túy và tội phạm miền Trung.
Đoàn 2, Cục Phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng nắm được thông tin quan trọng về việc có đường dây vận chuyển.
Mua bán trái phép chất ma túy từ khu vực biên giới tỉnh Quảng Trị về Quảng Bình tiêu thụ.
Đoàn 2 đã xác lập chuyên án A2 124B phối hợp với Bộ đội Biên phòng Công an tỉnh Quảng Bình.
Triển khai các biện pháp nghiệp vụ đấu tranh triệt xóa.
Bằng nỗ lực không mệt mỏi, các trinh sát đã khoanh vùng được những đối tượng nghi vấn.
Trong đó nổi lên là Đoàn Anh Duy, sinh năm 1992, trú tại thôn Vĩnh Phú, xã Quang Hải, thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình.
Đoàn Anh Duy có mẹ đang thụ án vì tội mua bán ma túy, bản thân mới ra tù được khoảng 2 năm.
Không có công ăn việc làm ổn định nhưng thường xuyên lên Facebook khoe tiền, nhà, xe.
Đoàn Anh Duy cũng chiêu mộ những thanh niên thích hưởng thụ hơn lao động là Hồ Sĩ Dương.
Sinh năm 2006, Cao Ngọc Dưỡng, sinh năm 1996, cùng ở thị xã Ba Đồn để giúp việc cho mình.
Đoàn Anh Duy có mối quan hệ với các đối tượng ở Quảng Trị, trong đó có Võ Quốc Mận.
Sinh năm 1996, trú tại khóm Duy Tân, thị trấn Lao Bảo, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị, chủ xưởng đóng.
Tuy nhiên, qua điều tra xác minh, các trinh sát phát hiện Mận mở xưởng đóng thuyền.
Chỉ để tạo cho mình một vỏ bọc lương thiện trước những thông tin thường xuyên qua Lào để mua bán vận chuyển ma túy.
Tại xưởng đóng thuyền của Mận có công nhân nhưng thực ra là tay chân của y.
Trong đó có Trần Tý, sinh năm 1999 và Trương Văn Tâm, sinh năm 1992, cùng trú tại khóm Duy Tân.
Lê Hải Nam sinh năm 1990, trú tại thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Cũng là một trong những người giúp sức tích cực cho Võ Quốc Mận.
Giờ ngày 22 tháng 1 năm 2024, Ban chuyên án A2124B nhận được tin báo các đối tượng chuẩn bị đi giao dịch.
Với thủ đoạn cất giấu ma túy trong bao tải chuối rồi ký gửi xe khách.
Nhận định thời cơ đã chín mùi, lực lượng đánh án nhanh chóng được triển khai vào các vị trí.
Khoảng một giờ sau, các trinh sát phát hiện một người đàn ông chở theo một bao tải màu xanh.
Ra bến xe thị trấn Lao Bảo và gửi xe ô tô khách mang biển kiểm soát 37.
Trên xe lúc này có đối tượng tên Trần Tý.
Ban chuyên án nhận định bao hàng có chứa ma túy và Trần Tý đi cùng để giám sát.
Tuy nhiên, xét thấy nếu tiến hành kiểm tra lúc này thì sẽ không bắt được các đối tượng.
Ban chuyên án quyết định tiếp tục giám sát, khi đối tượng nhận hàng thì tổ chức bắt giữ.
Để bắt giữ được cả đối tượng vận chuyển, mua bán và phát sinh mới.
Ban chuyên án đã triển khai lực lượng bám sát di biến động của các đối tượng.
Một tổ công tác cũng nhanh chóng di chuyển tới tỉnh Quảng Bình.
Để phối hợp với các lực lượng đánh mắt khi có tình huống.
54 phút ngày 22 tháng 1 năm 2024, xe khách 37B022XX dừng trước cây xăng dầu số 15.
Nằm trên quốc lộ 1A thuộc xã Quảng Thọ, huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình để trả bao tải chuối.
Tại đây Đoàn Anh Duy, Trương Văn Tâm đã chờ sẵn.
Lúc này Trần Tý cũng xuống xe và đưa bao tải chuối vào cốp xe ô tô mang biển kiểm soát 37A.
Xong xuôi, Trần Tý lên xe và Đoàn Anh Duy trực tiếp cầm lái điều khiển.
Xe đi về hướng xã Quảng Hải, thị xã Ba Đồn.
Đoàn Anh Duy điều khiển xe đi vòng qua nhiều đường khác nhau, phòng trường hợp bị theo dõi.
Thế nhưng mọi địa điểm đối tượng đi qua đã nằm trong dự kiến của ban chuyên án.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, các trinh sát phát hiện Đoàn Anh Duy đã đi qua và dừng.
Tại nhà chị gái của mình là Đoàn Thị Mỹ Hát, tại thôn Vĩnh Phú, xã Quảng Hải, thị xã Ba Đồn.
Tại đây, Đoàn Anh Duy và Trần Tý khiêng bao tải chuối vào nhà của bà Hát.
Bốn phút sau, cả hai ra khỏi nhà bà Hát chỉ cầm theo nải chuối, bao tải xanh.
Ban chuyên án nhận định các đối tượng đã giấu ma túy tại nhà bà Hát.
Tuy nhiên, lực lượng đánh án chưa bắt giữ khám xét đối tượng này.
Khi đối tượng Duy và đồng bọn vừa bước xuống xe tại nhà, lực lượng đánh án đã nhanh chóng áp sát khống chế.
Ban chuyên án đã nhanh chóng triển khai phương án khám xét người, xe ô tô và khám xét tại nhà bà Hát.
Đúng như dự đoán, các đối tượng đã xuống hàng tại nhà bà Hát.
Lực lượng đánh án đã tìm thấy 5 gói ni lông được quấn bằng keo vàng bên ngoài.
Sau này kiểm đếm được 29.800 viên hồng phiến.
Trước chứng cứ không thể chối cãi, đối tượng Đoàn Anh Duy, Trần Tý, Trương Văn Tâm đã khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Lực lượng đánh án cũng bắt giữ thêm đối tượng Hồ Sĩ Dương với vai trò giúp sức.
Từ lời khai của các đối tượng và các chứng cứ có được, lực lượng đánh an đã tiến hành bắt giữ khẩn cấp Cao Ngọc Dưỡng tại Quảng Bình.
Và Võ Quốc Mận, Lê Hải Nam ở thị trấn Lao Bảo. Khi biết các đối
Tượng ở Quảng Bình đã bị bắt giữ cùng 29.800 viên hồng phiến. Các đối tượng đã thành khẩn khai báo.
Theo đó, khi nhận được đơn hàng của Đoàn Anh Duy, Võ Quốc Mận đã cùng Lê Hải Nam sang Lào mua ma túy.
Sáng ngày 22 tháng 1 năm 2024, Mận cất giấu ma túy vào bao tải chuối.
Rồi mang ra bến xe khách thị trấn Lao Bảo gửi xe khách về Quảng Bình cho Đoàn Anh Duy.
Mận cũng cử Trần Tý đi theo xe khách để giám sát hàng.
Trước đó, Mận điều Trương Văn Tâm ra Quảng Bình để đảm bảo về việc giao dịch hàng.
Những lời khai ban đầu của các đối tượng đều trùng khớp với nhau.
Theo Đại tá Lê Thiết Hùng, đoàn trưởng đoàn 2 A2124P là chuyên án điển hình với tính chất nghiệp vụ cao.
Có sự phối hợp chặt chẽ, đoàn kết, thống nhất giữa các lực lượng của bộ đội biên phòng, công an và lực lượng chức năng trên địa bàn đánh án.
Khi trao đổi với Công an tỉnh Quảng Bình để triển khai lực lượng phối hợp.
Thì biết nhóm đối tượng Đoàn Anh Duy cũng nằm trong chuyên án của công an thị xã Ba Đồn đang triển khai lực lượng đấu tranh.
Hai bên đã thống nhất phân công lực lượng để tiến hành giám sát và đã bắt giữ thành công các đối tượng. Nữ quái lợi dụng con nhỏ.
Ma túy. Mang theo con gái nhỏ đến chợ thị trấn Lao Bảo, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị sắm Tết.
Vilay Phonla Savan tin chắc mình có một vỏ bọc hoàn hảo cho việc vận chuyển ma túy.
Khoảng đầu tháng 1 năm 2022, các trinh sát của lực lượng phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng Quảng Trị.
Nhận được thông tin.
Có một đường dây vận chuyển trái phép ma túy từ khu vực biên giới huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Về huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế tiêu thụ.
Đối tượng sử dụng ô tô cá nhân để di chuyển, mỗi lần vận chuyển từ 3 đến 5 kg ma túy các loại.
Thượng tá Lê Phước Chiến, trưởng phòng phòng chống ma túy và tội phạm, Bộ đội Biên phòng Quảng Trị.
Chỉ đạo các ban, đội chuyên môn phối hợp với đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lao Bảo tiến hành xác minh.
Làm rõ thông tin trên.
Ngày 23 tháng 1, các trinh sát phát hiện một người phụ nữ có biểu hiện nghi vấn.
Tuy dẫn con đi mua đồ, nhưng dáng vẻ bồn chồn, liên tục xem giờ và nghe điện thoại.
Mặc dù đã mua đầy cả một xe 7 chỗ, nhưng người phụ nữ vẫn chưa rời đi và dường như còn đang chờ đợi ai đó.
Các trinh sát xác định đây chính là một trong những đối tượng nằm trong đường dây vận chuyển ma túy và đang chờ ăn hàng.
6 giờ ngày 26 tháng 1, người phụ nữ và con gái mình rời nhà nghỉ lên ô tô 7 chỗ hiệu Mitsubishi biển.
Kiểm soát 75A096 chạy về hướng thành phố Đông Hà.
Nhận định đối tượng đã nhận được hàng nên Thượng tá Lê Phước Chiến chỉ đạo lực lượng đánh án dừng xe kiểm tra.
Đến 6 giờ 30 phút, khi chiếc xe 7 chỗ tới km 80 quốc lộ 9, đoạn qua thôn Bích La Trung, xã Tân Thành, huyện Hướng Hóa.
Lực lượng của Phòng Phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng Quảng Trị, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lao Bảo.
Yêu cầu nữ tài xế dừng xe kiểm tra.
Khám xét ô tô, các trinh sát phát hiện chiếc túi xách màu xanh, bên trong có hai gói tinh thể rắn màu trắng.
Phòng Kỹ thuật Hình sự Công an tỉnh Quảng Trị giám định là ma túy tổng hợp dạng ketamin.
Danh tính người phụ nữ nhanh chóng được làm rõ là Vilay Phonla Thong Savan, 38 tuổi, quê ở bản Phonsavong, huyện Chanthaburi, thủ đô Viêng Chăn, Lào.
Hiện trú tại thị trấn Phú Lộc, huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Bị bắt quả tang và không thể chối cãi, Vilay Phonla Thong Savan đã khai nhận.
Hai gói tinh thể trên là ma túy.
Vilay Phonla Thong Savan vốn là du học sinh Lào, theo học tại một trường đại học danh tiếng tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tại đây, Vilay Phonla Thong Savan đã quen biết và yêu một thanh niên Việt Nam, cũng là chồng mình bây giờ.
Sau khi kết hôn, Vilay Phonla Thong Savan cùng chồng sinh sống và làm ăn ở Lào, lần lượt sinh được hai người con.
Cách đây 6 năm, Vilay Phonla Thong Savan cùng chồng về Việt Nam và sinh thêm người con trai thứ ba.
Xây khách sạn lớn nhất nhì ở thị trấn Phú Lộc.
Nhìn vào cuộc sống của gia đình Vilay Phonla Thong Savan, không ai biết hai người này làm ăn buôn bán gì.
Nhưng cuộc sống vô cùng khá giả, ngay cả khi dịch Covid-19 bùng phát khiến nhiều doanh nghiệp gặp khó khăn.
Một điều đau lòng là quá trình phạm tội, Vilay Phonla Thong Savan mang theo con nhỏ, sinh năm 2016.
Nhận 2 kg ma túy từ đối tượng không rõ lai lịch, Vilay Phonla Thong Savan cho vào túi xách rồi đưa con gái ôm ngồi ở phía sau.
Khi các trinh sát biên phòng yêu cầu dừng xe kiểm tra.
Con gái của Vilay Phonla Thong Savan thấy hàng chục người vây quanh liền khóc to.
Trung tá Đặng Tất Phùng, đội trưởng đội đặc nhiệm phòng chống ma túy và tội phạm, yêu cầu Vilay Phonla Savan tắt máy.
Thu chìa khóa xe ô tô, nói mọi người đứng giãn ra một chút rồi động viên cháu bé, cháu lên ngồi gần mẹ.
Đã rời khỏi nhà 3 ngày nên con gái đầu lòng 12 tuổi và con trai út 4 tuổi thấy mẹ liền chạy ào ra đón.
Để tránh sốc tâm lý cho các cháu nhỏ, các trinh sát lấy áo phủ kín đôi tay đã bị còng.
Của Vilay Phonla Savan đưa các cháu vào một phòng khác rồi mới lên đọc lệnh khám xét nhà.
Bà Lê Thị Tê, mẹ chồng của Vilay Phonla Thong Savan nói.
Thấy con cái xây khách sạn, mua xe ô tô làm ăn và các cháu có cuộc sống sung túc, tôi rất mừng.
Tôi không thể nghĩ con dâu mình có thể phạm tội tây đình thế này.
Có lẽ do gần đây làm ăn thua lỗ nên đã làm liều. Các cháu tôi còn quá nhỏ, không biết cuộc sống sẽ ra sao đây.
Trước những hành động đầy tình người của các trinh sát biên phòng.
Với các con của mình, Vilay Phonla Thong Savan đã nhanh chóng thành khẩn khai báo.
Thị khai nhận đã 3 lần lên thị trấn Lao Bảo để lấy hàng về giao cho một đối tượng không rõ lai lịch ở thị trấn Phú Lộc.
Nhận tiền công chỉ từ 10 đến 15 triệu đồng cho mỗi lần vận chuyển ma túy.
Sự hối hận của Vilay Phonla Savan đã quá muộn khi phải đối mặt với bản án nghiêm khắc vì những tội lỗi của mình.
Thưa quý vị, đến đây thời lượng của chương trình cũng đã hết. Hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình lần sau.
hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình lần sau